Trong không khí đầu xuân năm mới, hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban liên lạc toàn quốc chiến sĩ cách mạng Việt Nam bị địch bắt tù đầy đã tổ chức họp mặt mừng xuân Canh Tý 2020.
Nhiều vị nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến dự vui xuân cùng với gần 400 cựu chiến sĩ cách mạng đến từ nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Họp mặt đầu xuân, các cựu chiến sĩ cách mạng bị địch bắt tù đầy bày tỏ vui mừng trước những thành tựu đất nước đạt được trong năm 2019 vừa qua.
Các đại biểu đánh giá cao với sự quyết tâm mạnh mẽ, việc xử lý nghiêm minh trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, xử lý các cán bộ sai phạm, kể cả cán bộ cấp cao, Ủy viên Trung ương, Ủy viên Bộ Chính trị.
Đặt niềm tin trong năm 2020, năm có nhiều sự kiện trọng đại như 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, 75 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Đất nước sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành tiệu lớn hơn nữa.